Sau khi kết thúc vụ đông xuân và chuẩn bị cho vụ hè thu năm 2020, ngành nông nghiệp thành phố Đà Nẵng đã sớm triển khai nhiều giải pháp và chỉ đạo phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, hoa màu trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì, phối hợp với các sở ngành kiểm kê, đánh giá thực trạng, dự báo nguồn nước trên các sông suối, ao hồ đập, hệ thống thủy lợi trên địa bàn thành phố, tính toán cân bằng nước để đảm bảo cấp nước cho sản xuất và sinh hoạt.
Các đơn vị chức năng của thành phố Đà Nẵng đã và đang khẩn trương thực hiện các biện pháp để chủ động chống hạn mặn, trong đó đẩy mạnh xây dựng, sửa chữa nhiều tuyến kênh mương nội đồng để bảo đảm sản xuất cho nông dân.